Viên Thành đã bắt giữ nghi phạm Bùi Văn Hùng khi đối tượng đang băng bó vết thương tại bệnh viện Bảo Sơn tại xã Công Thành. Gặp một người thanh niên đang cầm cái máy điện thoại đó. Xong đến khi em dừng xe lại đó, xong em mượn điện thoại của người thanh niên đó. Xong đến khi em mượn gọi, người thanh niên ở lại nợ điểm bóp cái tay phanh xe của em. Xong đến khi em nợ em bật chìa khóa nên em không đi được xe rồi em rút dao ra. Em đâm người nợ, nhưng mà nợ đâm xong người nợ xong rồi đến khi em số người nợ ra, hai người vòng co nhau một hồi xong em số người nợ ra, số người nợ ra xong rồi đến khi em bật chìa khóa lên em đi. Điều tra mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Thành.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nghệ An.
Đã làm rõ Bùi Văn Hùng cũng chính là kẻ đã dùng dao đâm người đàn ông lái xe ôm.
Cướp tài sản vào chiều ngày 4 tháng 7 năm 2017.
Tại khu vực lèn Hai Vai, xã Diễn Bình, huyện Diễn Châu.

Bùi Văn Hùng đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản, mới ra tù được một thời gian ngắn.
Hiện lực lượng công an đang tiếp tục.
Điều tra làm rõ.
Cơ quan điều tra công an quận 2 thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đơn vị vừa hoàn tất công tác khám nghiệm hiện trường.
Để xác định nguyên nhân người đàn ông tử vong ven xa lộ Hà Nội.
Trước đó sáng cùng ngày, người dân phát hiện.
Người đàn ông khoảng 40 tuổi mặc áo thun trắng, quần tây.
Tử vong bên vệ đường xa lộ Hà Nội.
Đoạn qua phường Thảo Điền, quận 2.
nên báo cơ quan chức năng.
Cảnh sát sau đó có mặt tìm hiểu nguyên nhân vụ việc.
Do xác chết có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên hiện trường được phong.
Tỏa nghiêm ngặt trong nhiều giờ.
Để tìm kiếm dấu vết, thu thập chứng cứ.
Nên thu hút rất đông người dân hiếu kỳ.
Theo dõi vụ việc.
Liên quan đến vụ việc dâm ô trẻ em xảy ra.
Tại một trung tâm thương mại ở Hà Nội.
Đối tượng Nguyễn Văn Tuấn, trú tại huyện Văn Giang.
Tỉnh Hưng Yên đã bị cơ quan.
Cảnh sát điều tra Công an quận Long Biên, Hà Nội.
Ra quyết định tạm giữ hình sự.
Về hành vi dâm ô trẻ em.
Theo tài liệu điều tra, khoảng 15 h ngày 15 tháng 7.
Cháu bé sinh năm hai nghìn.
hai, trú ở quận Long Biên đến một trung tâm thương mại.
Ở quận Long Biên để chơi.
Trông thấy cô bé đứng một mình, đối tượng Tuấn.
Nhân viên làm thuê trong trung tâm thương mại.
Đã chủ động đến nói chuyện làm quen.
Rồi đưa cháu vào trong khu nhà bóng chơi.
Tại ống trượt xuống nhà bóng.
Tuấn đã có hành vi sàm sỡ với cháu bé.
Khi về nhà, cháu đã kể lại sự việc trên.
Với người nhà của mình.
Căn cứ đơn tố giác tội phạm và kết quả điều tra.
Ngày 16 tháng 7, Công an quận Long Biên.
Đã ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối tượng Nguyễn Văn Tuấn.
Tại cơ quan công an, đối tượng Tuấn đã thừa nhận.
Toàn bộ hành vi phạm tội.
Tôi không hiểu làm thế nào.
Mà có thể gây ra vết thương khủng khiếp.
Đến như vậy là câu nói hết sức.
Đau lòng của bác sĩ Đinh Viết Quang.
Phó trưởng khoa sản Bệnh viện Đa khoa.
Tỉnh Đắk Lắk sau khi tiếp nhận điều trị.
Cho một cháu bé mới chỉ 4 tuổi.
Ở xã Ea Quê, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Đối tượng dù đã là cha.
Của một đứa trẻ cũng chính là hàng xóm.
Của nạn nhân nhưng lại nổi thú tính.
Thực hiện hành vi hiếp dâm dã man.
Gây thương tổn và khiến cháu bé.
Ngất đi vì khiếp sợ. Những lời.
Khai của Lê Viết Báo thực sự.
Khiến dư luận vô cùng bức xúc.
Bé gái 4 tuổi trên.
Tại xã Ea Hoa, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Cháu được gia đình và.
Bệnh viện tuyến dưới chuyển lên bệnh viện đa khoa.
Tỉnh Đắk Lắc để mổ cấp cứu.
Trong tình trạng bị thương tổn rất nặng.
Và chảy máu nhiều ở vùng kín.
Lúc vào viện.
Thì cháu nó quấy khóc.
Mà theo lời khai của bệnh nhân.
Thì cháu nó chảy máu âm hộ.
Xong được bác sĩ.
Tua trực thăm khám.
Là thấy cháu nó rách chỗ âm hộ.
Đang chảy máu và được hội chẩn.
Là được đưa lên phòng mổ.
Khâu vết rách đó. Hiện tại thì.
Cháu đã qua cơn nguy hiểm rồi, hiện tại.
Tạm ổn nhưng mà đang tình trạng sốt.
Đang theo dõi.
Nhận được tin báo, công an huyện Buôn Đôn.
Và cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắc.
Đã nhanh chóng vào cuộc điều tra.
Bắt giữ đối tượng yêu dâu xanh.
Hắn là Lê Viết Báo.
Người hàng xóm của gia đình cháu bé.
Báo là bảo vệ trường mầm non.
Hoa anh đào ở xã Ea Wer.
Tại cơ quan công an, Báo đã khai nhận.
Toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hôm đó vào buổi chiều, có một cháu bé.
Sang nhà em chơi.
Nảy sinh ý định hiếp dâm cháu bé.
Ở nhà em còn có.
Vợ và hai đứa con của em.
Em sợ bị người khác phát giác.
Nên em đã dắt cháu qua trường.
Mà thực hiện hành vi hiếp dâm với cháu.
Sau khi thực hiện hành vi hiếp dâm xong.
Em đã mặc áo quần.
Và đưa cháu bé về nhà mình.
Và cho bé nằm ngủ.
Và qua nhà nói với anh chị rằng.
Do tức giận quá đã dùng cây lau bồn nhà vệ sinh.
Và chọc vào đúng âm đạo của cháu.
Trong thời gian vừa qua.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Thường xuyên xảy ra các vụ án hiếp dâm trẻ em.
Đặc biệt là các cháu.
Dưới độ tuổi 13 tuổi.
Tội phạm hiện nay là rất manh động.
Và thường lợi dụng vào những lúc.
Gia đình đi làm.
Không trông coi con trẻ ở nhà.
Cái thứ hai nữa là.
Các cháu trên đường đi học về.
Không có người đưa đón.
Do vậy là các tội phạm đã.
Lợi dụng như vậy để thực hiện các hành vi hiếp dâm.
Qua đây tôi cũng khuyên bảo.
Đến các gia đình.
Ở những vùng sâu có những hoàn cảnh.
Là thường xuyên phải đi làm xa.
Không trông coi được con cháu.
Thì ta nên có những cái biện pháp.
Làm sao để có cái hình thức.
Trông coi, quản lý, giáo dục.
Con em mình để tránh.
Những cái sự việc đáng tiếc xảy ra.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã khởi tố tạm giam.
Lê Viết Báo về tội hiếp dâm trẻ em.
Việc này.
Một lần nữa rung lên lời cảnh báo.
Về vấn nạn xâm hại tình dục trẻ em.
Đang tái diễn rất đáng lo ngại.
Tiếp theo là những thông tin.
Truy nã tội phạm do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm.
Bộ Công an cung cấp.
Kính chào quý vị và các bạn đến với.
Tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, chúng tôi nhận được quyết định.
Truy nã từ ba đơn vị khác nhau của công an.
Tỉnh Hưng Yên đối với ba đối tượng về tội.
Cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại.
Cho sức khỏe của người khác.
Công an huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định.
Truy nã số 1 ngày sáu tháng mười hai.
Năm 2011 đối với đối tượng.
Vì Văn Kim, sinh năm 1985.
Hộ khẩu thường trú tại.
Tiểu khu 1/5 xã Triềng Sơn.
huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây.
Tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội danh này và bị công an.
Huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên ra quyết định.
Truy nã số 8 ngày 8 tháng 10 năm 2014.
Là đối tượng Đào Hà Hòa.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đào Quạt.
Xã Bãi Sậy, huyện Ân Thi.
Tỉnh Hưng Yên.
Và đối tượng Nguyễn Văn Duyệt, sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Cao Xá.
Phường Lam Sơn, thành phố Hưng Yên.
Tỉnh Hưng Yên. Cũng phạm tội cố ý.
Gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe.
Của người khác và phải nhận quyết định.
Truy nã số 3 ngày 28 tháng 4 năm 2000.
Của công an thành phố Hưng Yên.
Tỉnh Hưng Yên.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải bị trừng trị và nhận bản án.
Trước vành móng ngựa. Vì thế quý vị.
Nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát.
Truy nã tội phạm Bộ Công an.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn. Lệnh truy nã.
Do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối là những thông tin dự báo thời tiết.
Quý vị khán giả đang theo dõi.
Bản tin dự báo thời tiết ngày 18 tháng 7.
Thưa quý vị, các tỉnh phía Tây Bắc Bộ.
từ ngày mười chín đến ngày hai mươi một
Trời nhiều mây, có mưa, mưa vừa.
Có nơi mưa to và rông. Mưa tập trung.
Vào lúc chiều tối, đêm và sáng.
Do mưa liên tiếp và rồn rập nhiều ngày.
Nên bà con cần cảnh giác với nguy cơ.
Ngập úng ở vùng trũng thấp, sạt lở đất đá.
Ở ven sông, nhất là tại các tỉnh.
Như là khu vực Lai Châu, Điện Biên và Lào Cai.
Với nhiệt độ là từ 23 đến 32 độ.
Các tỉnh phía đông của dãy Hoàng Liên Sơn.
Do đới gió đông nam phát triển.
Từ mặt đất lên tới mực 5.000 m.
Nên khu vực này trong mấy ngày tới.
Sẽ có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to.
Lượng mưa phổ biến từ 20 đến 40 mm.
Vì vậy người dân cần đề phòng.
Các hiện tượng như là sấm sét.
Và gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn rông.
Là 23 đến 32 độ.
Khu vực Trung Bộ, các tỉnh.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Mưa sẽ giảm hẳn về cường độ và diện.
Bầu trời dần quay trở lại trạng thái ổn định.
Do nằm ở rìa phía nam.
Của hệ thống thời tiết phía Bắc.
Nên thời tiết khô ráo hơn, mưa có chăng.
Cũng chỉ xuất hiện vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày thì trời có nắng với nhiệt độ.
Tăng nhẹ khi đạt ở mức là 24 đến 33 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thời tiết vẫn khá ổn định, ban ngày có nắng nhẹ.
Với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Nên nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Sẽ không vượt quá mức là 33 độ.
Về đêm, mưa cục bộ có thể xảy ra.
Một vài nơi thuộc phía nam của khu vực.
Nhưng với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Thời tiết nhìn chung là khá thuận lợi.
Cho các hoạt động dân sinh.
Lui xuống các tỉnh Tây Nguyên, trong 3 ngày tới.
Mưa lớn sẽ không còn xảy ra trên diện rộng.
Do đới gió Tây Nam hoạt động.
Với cường độ giảm dần.
Ban ngày thì trời sẽ còn nắng gián đoạn.
Xen giữa vào đó là những khoảng nhiều mây.
Thời tiết thuận lợi hơn cho hoạt động lưu thông.
Và sinh hoạt thường nhật của người dân.
Với nền nhiệt độ là 21 ba mươi hai độ.
Các tỉnh Nam Bộ, đới gió Tây Nam.
Vẫn duy trì nên những cơn mưa rông.
Sẽ còn kéo đến và lập lại.
Trên khu vực vào thời điểm chiều tối.
Vì vậy quý vị vẫn cần lưu ý các hiện tượng.
Rông sét và gió giật mạnh.
Đặc biệt là tại các tỉnh ven biển như là khu vực.
Cà Mau, Bạc Liêu, Sóc Trăng.
Ban ngày thì trời còn nắng nhẹ.
Nên nhiệt độ ngày đêm tại khu vực này khá mát mẻ.
Khi phổ biến là 24 ba mươi bốn độ.
Những thông tin dự báo thời tiết.
Đã kết thúc bản tin 113 online cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.